Thưa quý vị, sáng nay ngày 26 tháng 6, tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc.
Thủ tướng Quốc vụ viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Cường đã chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm chính thức Trung Quốc.
Sau lễ đón thì hai thủ tướng đã có cuộc hội đàm quan trọng.
Tại Đại lễ đường Nhân dân, tham dự lễ đón Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu Việt Nam.
Về phía Trung Quốc có Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Bộ trưởng Bộ Công nghiệp và Thông tin.
Chủ nhiệm Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia, Bộ trưởng Bộ Thương mại, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ nhiệm Ủy ban Quản lý vốn nhà nước, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam.
Chủ nhiệm Văn phòng Thủ tướng, trợ lý Bộ trưởng Ngoại giao.
Đây là chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên của Thủ tướng Phạm Minh Chính trên cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Cũng là chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên của Thủ tướng Chính phủ ta kể từ năm 2016.
Là hoạt động gặp gỡ trực tiếp đầu tiên giữa lãnh đạo chủ chốt hai nước.
Sau khi Trung Quốc kiện toàn các chức danh lãnh đạo nhà nước khóa mới.
Chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Thủ tướng Phạm Minh Chính diễn ra trong bối cảnh.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Đang duy trì xu thế phát triển và đạt nhiều kết quả tích cực.
Tin cậy chính trị Việt Nam Trung Quốc được tăng cường.
Hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư duy trì tăng trưởng.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư của Trung Quốc trên thế giới.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2022 đạt 175 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm 1/4 tổng kim ngạch thương mại giữa Trung Quốc và ASEAN.
Chuyến thăm nhằm tiếp tục cụ thể hóa và triển khai thực hiện kết quả.
Chuyến thăm Trung Quốc rất thành công của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 10 năm 2000.
Hai bên sẽ điểm lại những kết quả hợp tác đạt được trong thời gian qua.
Đề ra những phương hướng, nhiệm vụ nhằm củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác trong thời gian tới, nhất là các biện pháp mở rộng.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực.
Thúc đẩy tháo gỡ vướng mắc trong hợp tác, trao đổi trên tinh thần hữu nghị.
Thẳng thắn, chân thành, tôn trọng, hiểu biết lẫn nhau vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Tháp tùng và tham gia các hoạt động của đoàn công tác Thủ tướng.
Trước đó vào ngày hôm qua, tại thủ đô Bắc Kinh, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với đồng chí Hứa Cam Lộ, Phó Bí thư Đảng ủy, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Kiêm Cục trưởng Cục Quản lý Di dân Quốc gia Trung Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang bày tỏ vui mừng được gặp lại đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Hứa Cam Lộ.
Sau hơn 3 năm các hoạt động giao lưu, trao đổi trực tiếp bị gián đoạn do dịch bệnh COVID-19.
Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Hứa Cam Lộ.
đã dành thời gian đón tiếp đoàn chú đáo, trọng thị.
Thời gian qua, Bộ Công an hai nước đã chủ động thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Cụ thể là trên lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh và phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Và hợp tác phòng chống tội phạm.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc đã phối hợp triển khai đấu tranh có hiệu quả.
Với tội phạm hình sự, ma túy, mua bán người, truy bắt đối tượng phạm tội.
và quản lý xuất nhập cảnh qua biên giới.
Đáng chú ý, trong năm 2022, Bộ Công an Việt Nam đã bắt, bàn giao cho Trung Quốc.
Hai đối tượng truy nã đặc biệt nghiêm trọng mà Ủy ban Kiểm tra Giám sát Kỷ luật Trung ương.
Và Bộ Công an Trung Quốc quan tâm truy bắt nhiều năm nay.
Công an các tỉnh giáp biên hai nước đã tổ chức 10 cuộc hội đàm giữa lãnh đạo công an 7 tỉnh Việt Nam.
Với công an tỉnh Quảng Tây, Vân Nam, thường xuyên trao đổi thư, công hàm, công văn.
Phối hợp điều tra, xác minh hàng trăm vụ việc liên quan tội phạm hình sự, ma túy, mua bán người, xuất nhập cảnh.
Thời gian tới, nhằm tiếp tục tăng cường, thúc đẩy hiệu quả hợp tác giữa Bộ Công an hai nước.
Bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội theo nhận thức chung giữa lãnh đạo Đảng hai nước.
Hai bên thống nhất quán triệt thực hiện biên bản hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 7.
Thỏa thuận hợp tác về lĩnh vực xuất nhập cảnh ký tháng 2 năm 2021 và kế hoạch triển khai cao điểm.
phòng chống xuất nhập cảnh trái phép năm 2023 giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, tiếp tục đảm bảo an ninh, an toàn các đoàn cấp cao.
Các sự kiện chính trị quan trọng ở mỗi nước, làm tốt công tác bảo hộ công dân, phối hợp đấu tranh chống các loại tội phạm.
Tăng cường công tác tuyên truyền và phổ biến pháp luật về xuất nhập cảnh, các phương thức, thủ đoạn.
Dấu hiệu nhận biết hoạt động phạm tội, yêu cầu công dân nước mình khi nhập cảnh nước bên kia.
Phải tuân thủ các quy định của pháp luật nước sở tại nói chung, các quy định về xuất nhập cảnh nói riêng.
Tăng cường tuần tra biên giới hai nước, siết chặt công tác kiểm tra, kiểm soát tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở.
Tập trung các hướng địa bàn trọng điểm để kịp thời phát hiện và ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Tuyên truyền cho người dân dọc tuyến biên giới nâng cao ý thức, trách nhiệm.
Không để các đối tượng lợi dụng để có các hoạt động vi phạm pháp luật.
Tăng cường phối hợp tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn về lĩnh vực quản lý di dân và xuất nhập cảnh giữa hai nước.
Ưu tiên các lĩnh vực mà Bộ Công an Trung Quốc có thế mạnh.
Trong chương trình làm việc, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Và đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Hứa Cam Lộ đã chủ trì lễ ký kết kế hoạch triển khai cao điểm.
phòng chống xuất nhập cảnh trái phép Việt Nam Trung Quốc.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức hội nghị.
giải quyết các lĩnh vực mà bộ công an trung quốc có thế mạnh
tại hội nghị sơ kết công tác công an sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Nguyễn Văn Quảng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy thành phố Đà Nẵng.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và nguyên lãnh đạo Bộ Công an, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, từ đầu năm đến nay, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ ban ngành địa phương.
Sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế, lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, tập trung triển khai quyết liệt các chương trình.
Kế hoạch, giải pháp công tác đã đề ra nhằm thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Không để bị động bất ngờ, góp phần giữ vững ổn định chính trị, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Hội nghị diễn ra với nhiều nội dung quan trọng nhằm đánh giá kết quả các mặt công tác từ đầu năm 2023 đến nay và nhìn lại nửa nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, nói thẳng, nói hết để đánh giá đúng thực trạng của tình hình công tác.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu đề cao tinh thần trách nhiệm, tập trung trí tuệ, nghiên cứu, thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc.
Nhận định, phân tích, dự báo sát xu hướng diễn biến của tình hình, nhận thức rõ thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đặt ra đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó kiến nghị đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bổ sung, điều chỉnh các chủ trương giải pháp phù hợp để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ.
Tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an trình bày báo cáo kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ giải pháp công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2023 và nhìn lại nửa nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Cụ thể, công an các đơn vị địa phương đã chủ động nhận diện đấu tranh với tội phạm một cách bài bản, có chiều sâu, mang tính điển hình.
Tăng cường phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội sau dịch bệnh COVID-19.
Đã điều tra làm rõ gần 19.000 vụ phạm tội về trật tự xã hội, phát hiện gần 3.000 vụ, hơn 4.500 đối tượng phạm tội về trật tự quản lý kinh tế tham nhũng.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra xử lý các vụ án lớn, vụ án mới với phương châm cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Phát huy tốt vai trò thường trực và vai trò tiên phong gương mẫu đi đầu, quyết liệt thực hiện hiệu quả, bảo đảm tiến độ, mục tiêu, yêu cầu các nhiệm vụ được giao trong đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử, bảo đảm dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống.
Đã trình Quốc hội xem xét thông qua hai dự án, Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam và Luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Luật, luật căn cước, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Đặc biệt, lực lượng công an nhân dân cũng đã quyết liệt, khẩn trương, tích cực, tập trung thực hiện giải pháp trọng tâm đột phá là huy động cả hệ thống chính trị thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Trọng tâm là thực hiện phương châm quan.

Hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2023 và nhìn lại nửa nhiệm kỳ việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội khóa 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 đã bế mạc, hoàn thành chương trình, mục tiêu yêu cầu đề ra.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những kết quả, chiến công, thành tích xuất sắc trên các lĩnh vực công tác mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt trong 6 tháng đầu năm 2023 và nửa đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định những kết quả thành tích của lực lượng công an nhân dân đạt được trong 6 tháng đầu năm và nửa nhiệm kỳ qua là hết sức to lớn và rất quan trọng.
Như đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh giá, lực lượng Công an Nhân dân đã cơ bản hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao, khẳng định được vai trò, vị trí và uy tín của mình.
Để thực hiện thắng lợi mục tiêu yêu cầu đề ra, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương cần quyết tâm thực hiện thực chất, hiệu quả, có chất lượng các mặt công tác công an, tập trung thực hiện tạo sự chuyển biến rõ nét hơn về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, tiếp tục đoàn kết thống nhất, đồng lòng, quyết liệt đẩy nhanh tiến độ thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp được xác định trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, chương trình hành động số 05 của Chính phủ và các đề án thành phần đã được phê duyệt.
Lâm nêu rõ mục tiêu Đảng bộ công an các cấp giữ vững và tiếp tục là Đảng bộ mẫu mực, đi đầu trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, xác định nhiệm vụ tăng cường củng cố xây dựng tổ chức cơ sở Đảng, nâng cao chất lượng đội ngũ đảng viên, xây dựng con người là then chốt, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên, đồng thời tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp trọng tâm, tiếp tục đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, thường xuyên nắm chắc tình hình, chủ động xử lý kịp thời hiệu quả mọi yếu tố tiềm ẩn phức tạp.
Từ sớm từ xa từ cơ sở, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, tập trung kiềm chế, từng bước xóa bỏ những vấn đề phức tạp về an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh mạng nổi lên trong thời gian qua.
Trong công tác phòng chống tội phạm, Bộ trưởng nêu rõ, yêu cầu triển khai quyết liệt, đồng bộ, kiên trì xuyên suốt từ bộ đến cơ sở các giải pháp phòng chống tội phạm, kéo giảm tội phạm bền vững, phấn đấu thực hiện vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, Bộ trưởng Tô Lâm chỉ đạo công an các đơn vị địa phương phải tiếp tục thể hiện rõ vai trò gương mẫu đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia, cải cách hành chính phục vụ nhân dân, góp phần xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, kinh tế số, tạo bước đột phá, chuyển trạng thái hoạt động trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.